Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp nên trong ngày và đêm mùng 5 tháng 8, các tỉnh Bắc Bộ có mưa vừa tới mưa to, nguy cơ sạt lở đất ở một số khu vực vùng núi phía Bắc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp trên khu vực Bắc Bộ nên trong ngày Chủ nhật mùng 5 tháng 8 ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa, mưa vừa đến mưa to.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cảnh báo trong khoảng từ 3 đến 6 giờ tới, sạt lở đất có nguy cơ xảy ra tại tỉnh Hòa Bình, đặc biệt là ở các huyện Mai Châu, Đà Bắc.
Những ngày qua miền Bắc mưa lớn kéo dài khiến lưu lượng nước đổ về các hồ thủy điện Hòa Bình, Lai Châu, Tuyên Quang, Sơn La liên tục tăng.
Hiện hồ Tuyên Quang, hồ Sơn La và hồ Hòa Bình đều đã vượt quá mức cho phép. Mực nước thượng lưu sông Lô tại Hà Giang có khả năng tăng đột biến.